Thưa quý vị, 15 giờ ngày hôm nay 26 tháng 6, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận 80.000 bộ test nhanh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạng Medico gửi vào.
Sở Y tế tp hcm sẽ tiếp nhận 80 test nhanh do công ty trách nhiệm hữu hạng Medico gửi vào.
Ngoài ra còn có lực lượng test nhanh đang giữ trong kho ở phía Nam.
Chưa rõ con số cụ thể, cũng sẽ được chuyển cho thành phố.
Số lượng test nhanh này sẽ nhanh chóng được phân bổ cho các khu cách ly.
Khu phong tỏa và các điểm chống dịch.
Số công cụ test nhanh này sẽ giúp giảm rất nhiều thời gian.
Cho việc lấy mẫu xét nghiệm truy vết phòng chống dịch.
Việc chuyển lượng lớn test nhanh vào chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh diễn ra ngay khi Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Cùng đoàn công tác chính phủ kiểm tra công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đi kiểm tra các khu cách ly ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm, tp Thủ Đức.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho rằng thành phố Hồ Chí Minh không nhất thiết phải đặt nặng.
Việc xét nghiệm RT-PCR mà cần dùng test nhanh.
Ông Long gợi ý việc thực hiện test nhanh từ 3 đến 5 ngày mỗi lần.
Và đến ngày thứ 14 mới làm xét nghiệm PCR để khẳng định.
Đồng thời động viên doanh nghiệp đẩy nhanh sản xuất test nhanh.
Mỗi ngày sản xuất được khoảng 10 thì nâng lên 120 rồi nâng lên 150.
như vậy mỗi tháng sản xuất được khoảng bốn năm triệu
4,5 triệu.